Thưa quý vị, một thông tin COVID-19 cho biết vừa phát hiện thêm 30 ca mắc COVID-19 mới, có 3 ca được cách ly ngay sau khi nhập cảnh.
Trong số 30 ca mắc mới có 20 ca tại Đà Nẵng, 6 ca tại Quảng Nam, 1 ca tại Bắc Giang có liên quan tới Đà Nẵng và 3 ca nhập cảnh tại Bà Rịa Vũng Tàu.
Như vậy là tính đến 18 giờ ngày hôm nay ngày 6 tháng 8, Việt Nam đã có tổng cộng 747 ca mắc COVID-19, trong đó 312 ca nhiễm nhập cảnh được cách ly ngay và 10 bệnh nhân tử vong.
Vào chiều ngày hôm nay, Bộ Y tế công bố ca tử vong thứ 10 liên quan đến COVID-19 tại Việt Nam, bệnh nhân số 700.
Cụ thể là bệnh nhân số 718 là nữ, 67 tuổi, quê quán quận Cẩm Lệ, thành phố Đà Nẵng, tiền sử đau tủy tương bào ác tính, đái tháo đường tuyếp 2, nhiễm trùng huyết.
Bệnh nhân được chẩn đoán nghi nhiễm SARS-CoV-2 vào ngày 3 tháng 8. Bệnh nhân đã được điều trị cách ly như ca bệnh COVID.
Mẫu bệnh phẩm của bệnh nhân xét nghiệm tại Bệnh viện Đà Nẵng vào ngày 4 tháng 8 cho kết quả dương tính với virus SARS-CoV-2.
Chẩn đoán tử vong là do đau tủy tương bào ác tính, đái tháo đường tuyếp 2, nhiễm trùng huyết và COVID-19.
Như vậy là cho tới thời điểm hiện tại, Việt Nam đã ghi nhận 10 bệnh nhân tử vong do Covid-19.
Thông tin cập nhật về công tác phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Vào lúc 12 giờ trưa ngày hôm nay, Bộ Y tế đã phát đi thông báo khẩn số 24.
Trong đó, Bộ Y tế đề nghị những người đến các địa điểm sau.
Nhà hàng tiệc cưới Golden Phoenix đường số 2 tháng 9, phường Hòa Cường Bắc, quận Hải Châu, thành phố Đà Nẵng vào ngày 22 tháng 7.
Trung tâm Hội nghị tiệc cưới Phì Lũ, đường 2 tháng 9, phường Hòa Cường Bắc, quận Hải Châu, thành phố Đà Nẵng vào trưa ngày 24 tháng 7.
Và trung tâm tiệc cưới Biển Xanh, khu dân cư văn hóa biển Kim Liên, phường Hòa Hiệp Bắc, quận Liên Triểu, thành phố Đà Nẵng vào chiều ngày 26 tháng 7.
Cần liên hệ ngay với cơ quan y tế gần nhất để được tư vấn hỗ trợ, thực hiện các biện pháp phòng chống dịch COVID-19.
Công dân cần gọi điện đến đường dây nóng của Bộ Y tế là 1900 9095 và đường dây nóng của CDC Đà Nẵng là 0905.
Để cung cấp số điện thoại những người đã tiếp xúc với mình, khai báo y tế trực tuyến tại tờkhaiyt.vn.
Hoặc tải ứng dụng ncov từ địa chỉ ncov vn và thường xuyên cập nhật tình trạng sức khỏe.

Bộ Y tế khuyến cáo người dân cài đặt ứng dụng Bluezone để được cảnh báo nguy cơ lây nhiễm bệnh COVID-19.
Tại địa chỉ www.bluezone.gov.vn.
Để phòng tránh dịch Covid-19, đảm bảo kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông diễn ra an toàn.
Thành phố Hà Nội đã tiến hành khử khuẩn đồng loạt các điểm thi trên toàn thành phố.
Tại Hà Nội vào ngày hôm nay, nhiều điểm trường được chọn làm điểm thi tốt nghiệp trung học phổ thông.
Đã đồng loạt được phun thuốc khử khuẩn, làm vệ sinh, đảm bảo kỳ thi diễn ra an toàn.
Trong mùa dịch, việc khử khuẩn đảm bảo vệ sinh trường lớp cũng là một trong những nội dung.
Quan trọng trong chỉ đạo của Bộ Giáo dục Đào tạo cũng như thành phố Hà Nội đối với các điểm thi.
Để đảm bảo an toàn trong mùa dịch, Bộ Giáo dục Đào tạo cũng yêu cầu sau mỗi buổi thi thực hiện.
Vệ sinh khử khuẩn các phòng thi, kiểm tra và bổ sung kịp thời các điều kiện cơ sở vật chất.
Về phòng chống dịch bệnh để chuẩn bị cho buổi thi tiếp theo. Công tác tuyên truyền hướng dẫn.
Người nhà khi đưa đón thí sinh cần thực hiện nghiêm túc các biện pháp phòng chống dịch bệnh.
Không tập trung đông người xung quanh điểm thi.